Còn tại Hưng Yên, Công an tỉnh Hưng Yên vừa thông tin kết quả điều tra ban đầu vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra từ năm 2013 đến năm 2014 tại xã Thủ Sĩ, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra từ năm 2013 đến năm 2014.
Tại xã Thủ Sĩ, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên, đồng thời ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Khám xét nơi ở, nơi làm việc của sáu đối tượng.
Đào Văn Tuyến, Chủ tịch UBND xã Thủ Sĩ, Đào Văn Sĩ, Chủ tịch UBND Mặt trận Tổ quốc xã Thủ Sĩ.
Đào Văn Doan, Phó Chủ tịch Ubnd xã Thủ Sĩ. Lương Công Đậu, nguyên Chủ tịch Ubnd xã Thủ Sĩ.
Đào Xuân Hạnh, nguyên Phó Chủ tịch UBND xã Thủ Sĩ và Bùi Văn Quynh, nguyên cán bộ tài chính kế toán UBND xã Thủ Sĩ.
Các quyết định lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Tiên Lữ phê chuẩn.
Kết quả điều tra ban đầu xác định từ năm 2013 đến năm 2014, các bị can trên đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thành công vụ đã tổ chức họp bàn thực hiện việc thu tiền trái quy định của 12 hộ dân.
Tại xã Thủ Sĩ, huyện Tiên Lữ khi thực hiện việc dồn thửa đổi ruộng với tổng số tiền là 234,8 triệu đồng.